Để bảo đảm an toàn cho người lao động, hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời giảm bớt những khó khăn khi mà vừa chống dịch Covid-19 vừa đảm bảo hậu cần.
Phục vụ hàng vạn người lao động chưa trở lại làm việc đang ở trong các khu cách ly y tế.
Từ ngày 12 cho đến ngày 15 tháng 6, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang có kế hoạch đưa từ 30.
Đến 35.000 lao động các tỉnh thành phố tạm thời trở về địa phương nơi thường trú.
Thời gian qua, để hạn chế dịch COVID-19 lây lan, tỉnh Bắc Giang đã yêu cầu người lao động.
Tỉnh ngoài ở lại Bắc Giang. Tuy nhiên, hiện nay áp lực về các khu cách ly tập trung và mật độ.
Trong các khu cách ly y tế, cách ly xã hội của tỉnh rất lớn. Để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm cộng đồng, từ ngày 10 tháng 6 năm 2021, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Đã ban hành kế hoạch đưa người lao động của các tỉnh thành phố từ tỉnh Bắc Giang tạm thời trở về.
Địa phương nơi thường trú. Số lượng dự kiến là khoảng từ 30.000 cho đến 35.000 người.
Trong đó đối tượng ưu tiên gồm phụ nữ có thai, phụ nữ có con nhỏ dưới 6 tháng tuổi.
Người cao tuổi có bệnh lý nền, các trường hợp F đã khỏi bệnh, F1 đã hoàn thành cách ly tập trung.
Có xét nghiệm âm tính, đủ điều kiện trở về cách ly tại nhà. Người lao động đang ở trong các vùng.
Cách ly, giãn cách xã hội, cách ly y tế đã được sàng lọc xét nghiệm RT PCR âm tính nhiều lần.
Và có nguyện vọng trở về địa phương.